Viêm khớp dạng thấp là một trong những bệnh lý cơ xương khớp phổ biến tại nước ta.
Căn bệnh này gây ra nhiều khó khăn, ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng sống và sức khỏe của người bệnh.
Đáng nói đã có nhiều người tự ý điều trị bệnh dẫn đến những biến chứng và hậu quả khó lường.
Được chẩn đoán mắc viêm khớp dạng thấp, bệnh nhân này uống thuốc tây tới 19 ngày nhưng không thấy khỏi.
Mà thậm chí còn có chỉ số men gan tăng cao, khiến không chỉ vùng khớp chân bị sưng mà toàn bộ vùng lưng cũng đau nhức.
Theo các bác sĩ của Bệnh viện Tuệ Tĩnh, thời điểm này, số bệnh nhân đến khám và điều trị tăng cao hơn so với thời gian trước.
Đáng nói, có nhiều bệnh nhân nhập viện do tự ý điều trị, trong đó thuốc thường có chứa thành phần corticoid.
Dẫn đến ngoài những tổn thương về khớp thì còn ảnh hưởng tới các cơ quan khác.
Các bác sĩ lưu ý, viêm khớp dạng thấp cần có thời gian điều trị, người bệnh nên đến các bệnh viện chuyên khoa.
Không nên sử dụng các sản phẩm không rõ nguồn gốc, tránh trường hợp phản tác dụng.